Từ nhiều năm nay, tại các đô thị lớn ở nước ta như là thành phố Hồ Chí Minh thì việc phân loại rác tại nguồn đã được thí điểm thực hiện.
Thế nhưng cho tới nay thì việc phân loại rác tại nguồn vẫn gặp rất nhiều lúng túng từ phía người dân lẫn cả những cơ quan đơn vị xử lý rác.
Cuối năm 2018, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ban hành quy định về phân loại chất thải rắn sinh hoạt tại nguồn.
Bắt buộc các hộ dân, chủ nguồn thải phải phân rác thành ba loại: hữu cơ, tái chế, rác thải còn lại.
Và chuyển giao đúng nhóm. Trường hợp tái phạm nhiều lần sẽ bị xử phạt từ 15 đến 20 triệu đồng.
Thế nhưng đến nay, hầu hết người dân vẫn theo thói quen cũ.
Có một số hộ dân thì người ta không quan tâm cái vấn đề là phân loại rác tại nguồn.
Nhưng mà sau này nhờ tuyên truyền mà mấy các hộ khác thấy có hiệu quả thì cũng đã cái lan tỏa được.
Một thực tế nữa là dù người dân đã phân loại rác tại nguồn.
Nhưng người thu gom rác vẫn cho chung vào một xe ra đến điểm trung chuyển, tập kết rác.
Các loại rác lại bị trộn chung với nhau.
Những khó khăn từ phương tiện thu gom rác chưa được chuẩn hóa và đồng bộ hóa.
Bãi rác không có hệ thống xử lý từng nguồn rác riêng lẻ.
Khiến việc phân loại rác bị tắc ở những khâu cuối cùng.
Thiệt ra khi mà mình phân loại ra, mình ghi để những cái bịch ni lông hay là những cái chai lọ mà bề nhựa đó thì mình để một bên.
Còn những cái rác thường mình để một bên thì tới hồi mình gom ra trước đi, cái xe rác nó gom chung vô hết trơn.
Đưa lên xe rác, người ta lại ghép lại chung thì coi như là một cái hành động không có hiệu quả.
Xử lý.
Rác thải là một trong những vấn đề cấp bách của thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi ngày thành phố thải ra khoảng 8.300 tấn rác thải rắn sinh hoạt.
Trong đó 76% được xử lý bằng biện pháp trôn lấp, 14,7% tái chế nhựa, còn lại là đốt không phát điện.
Việc phân loại rác tại nguồn được Thành phố Hồ Chí Minh thí điểm thực hiện từ nhiều năm qua.
Và ghi nhận kết quả bước đầu, nhất là trong việc thay đổi nhận thức, hành vi của người dân trong việc xử lý rác sinh hoạt.
Thế nhưng sự thay đổi mới chỉ ở một bộ phận nhỏ người dân.
Cùng với những bất cập trong khâu tiếp nhận, vận chuyển, xử lý rác.
Khiến chương trình phân loại rác tại nguồn chưa đạt được hiệu quả và đi vào đời sống.